Sau hơn một tháng bị truy nã đặc biệt, ngày hôm qua 30 tháng 6, Lê Văn Dũng, còn gọi là Lê Dũng Vô Va, sinh năm 1990.
Cư trú tại phường Hà Cầu, quận Hà Đông, Hà Nội, đã bị bắt khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Phương Tú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Ngày 25 tháng 5 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với bị can Lê Văn Dũng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Do bị can Lê Văn Dũng bỏ trốn, ngày 28 tháng 5 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định truy nã đặc biệt Lê Văn Dũng.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.